Gắn kết đào tạo với doanh nghiệp, tạo việc làm cho học sinh, sinh viên ngay sau khi ra trường là việc mà nhiều trường trung cấp hay cao đẳng nghề đã và đang thực hiện.
Và đặc biệt là hiện nay, xu hướng đào tạo các lớp sơ cấp nghề theo đặt hàng của doanh nghiệp cũng đang là một xu thế được nhiều trường nghề hợp tác với doanh nghiệp.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Bắc Kạn.
Em Mai Văn Bằng, học viên lớp sơ cấp Hàn của trường Cao đẳng nghề dân tộc nội trú Bắc Kạn.
Em là một trong 30 học viên lớp sơ cấp đào tạo theo đặt hàng của một doanh nghiệp chi nhánh tại Bắc Ninh.
Sau tốt nghiệp, 30 học viên đạt tiêu chuẩn sẽ đi làm việc dự án của công ty tại Brunei.
Mức lương đi làm ở bên Brunei là hiện tại là lương khởi điểm là 15 triệu.
Chúng em sẽ được ký hợp đồng lao động và được đóng bảo hiểm và học các cái an toàn lao động ở công trình.
Việc phối hợp đào tạo nghề theo địa chỉ được trường Cao đẳng Dân tộc Nội trú Bắc Kạn.
Đẩy mạnh trong 3 năm trở lại đây và rất được doanh nghiệp ủng hộ.
Nhà trường sẽ đào tạo về lý thuyết, sau đó sẽ xuống công ty Lilama làm thực hành thực tế tại đó để rèn tay nghề.
Sau đó các bạn đạt yêu cầu về tay nghề thì sẽ chuyển sang Brunei.
Cái dự án bên Brunei là do công ty đấu thầu.
Trong những năm qua, từ những cái yếu tố như vậy thì nhà trường cũng đã kết nối với rất nhiều các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các chương trình đào tạo có địa chỉ việc làm theo đơn đặt hàng của doanh nghiệp.
Do đặc điểm địa phương dân số ít, số học sinh đi học các trường nghề còn thấp.
Chủ yếu đi lao động tại các khu công nghiệp các tỉnh lân cận.
Vì thế, để thu hút tuyển sinh, trường Cao đẳng Dân tộc Nội trú Bắc Kạn đã nỗ lực trong công tác thay đổi nhận thức của bà con.
Đồng thời phối hợp với doanh nghiệp nhằm tạo ra các lao động có tay nghề, hướng đến thị trường lao động bền vững hơn.
Vấn đề hợp tác với doanh nghiệp.
Chúng tôi thấy rằng đây là cái là tất yếu từ phía nhà trường cũng như là từ phía doanh nghiệp.
Cho nên là trong 3 năm gần đây, chúng tôi rất là tích cực hợp tác với doanh nghiệp để đào tạo.
Đào tạo nghề theo địa chỉ, đặc biệt là phối hợp với doanh nghiệp đào tạo các lớp sơ cấp nâng cao tay nghề.
Đang là xu hướng và được nhiều trường nghề trên cả nước thực hiện.
Đây cũng là sức hấp dẫn mới khuyến khích những người chọn con đường học nghề.
tỉnh lào cai
Tỉnh Lào Cai vừa tổ chức hội nghị.
Gặp mặt các thầy mo, thầy cúng, thầy then có uy tín để bàn các giải pháp cải tạo tập quán lạc hậu trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Tại hội nghị, các đại biểu đã bàn nhiều giải pháp nhằm bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào dân tộc.
Cải tạo bài trừ các hủ tục tập quán lạc hậu, mê tín dị đoan.
Như không xem ngày cưới hỏi đối với các trường hợp chưa đủ tuổi kết hôn, kết hôn cận huyết thống.
Lên án việc tảo hôn không để người chết qua 48 tiếng trong nhà, giảm sự rườm rà trong việc cúng tế ở các lễ hội.
Không nghe theo kẻ xấu rụ rỗ gây chia rẽ khối đoàn kết dân tộc, để phát huy vai trò của thầy Mo thầy cúng trong cải tạo tập quán.
Thời gian tới, các ngành và địa phương sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân cải tạo tập quán lạc hậu tích cực.
Chung tay xây dựng nông thôn mới, phối hợp chặt chẽ với các thầy mo thầy cúng, người có uy tín để xây dựng nếp sống văn minh.